Sáng ngày 5 tháng 7, Thanh tra Giao thông Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ kiểm tra các hãng taxi đang hoạt động ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Động thái quyết liệt này được triển khai sau khi truyền hình Công an Nhân dân và các cơ quan báo chí phản ánh về tình trạng tài xế của hãng Jeep Taxi và Sài Gòn Tourist gắn chip gian lận, chặt chém giá cước của hành khách.
Tại bãi đệm đầu đường Bạch Đằng và phía trong sân bay Tân Sơn Nhất, thanh tra giao thông tiến hành kiểm tra phương tiện của các hãng taxi như Mai Linh, Vinasun, G7.
Riêng hãng Chip Taxi và công ty cổ phần vận tải Sài Gòn Tourist sử dụng nhãn hiệu Sài Gòn Tourist đã tạm ngưng hoạt động.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, sau sự việc taxi gian lận giá cước, đơn vị sẽ kiểm tra thường xuyên và đột xuất về đồng hồ giá cước, phù hiệu.
Tem kiểm định của tất cả các hãng taxi.
Không chỉ riêng ở khu vực sân bay mà còn mở rộng ra toàn địa bàn thành phố.